Chúng tôi xin gửi tới quý vị toàn cảnh tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội tuần qua.
Từ 28 tháng 2 đến mùng 6 tháng 3.
Theo số liệu của Sở Y tế Hà Nội, trong tuần qua từ ngày 28 tháng 2 đến ngày 6 tháng 3.
Hà Nội tiếp tục là địa phương đứng đầu cả nước về số ca mắc COVID-19 với tổng số 135.934 ca.
Ngày 6 tháng 3, Hà Nội lập đỉnh với 29.577 ca mắc.
So với một tuần trước đó, từ ngày 21 đến ngày 27 tháng 2, số ca mắc tăng mạnh thêm 75.178 ca.
Tăng 106.154 ca so với tuần.
Từ 14 đến ngày 20 tháng 2, tăng 115.378 ca so với tuần từ mùng 7 đến 13 tháng 2.
Tuy số ca nhiễm tăng mạnh và liên tục lập đỉnh.
Nhưng số ca tử vong tại Hà Nội lại có xu hướng giảm.
Tổng số ca tử vong trong tuần qua, theo Bộ Y tế công bố là 120 ca.
Giảm 30 ca so với tuần 21 đến ngày 27 tháng 2, tăng 39 ca so với tuần từ 14 đến ngày 20 tháng 2.
Và tăng 3 ca so với tuần từ 27 đến ngày 13 tháng 2.
Về cấp độ dịch, trong tuần, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thông báo có 66 địa phương.
Ở quy mô xã phường, thị trấn thuộc cấp độ 1 vùng xanh, 187 địa phương cấp độ 2 vùng vàng.

Vùng cam, hiện thành phố chưa có địa phương cấp độ 4 vùng đỏ.
Như vậy, so với một tuần trước đó, thành phố Hà Nội tăng mạnh số xã phường thị trấn vùng cam.
Từ 74 lên 326 xã phường thị trấn, tăng 252 địa phương.
Số địa phương vùng xanh giảm mạnh từ 283 xuống còn 66, giảm 217 địa phương.
Số địa phương vùng vàng cũng giảm từ 222 xuống còn 187, giảm 35 địa phương.
Ngày trước, Chủ tịch thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh cho biết số ca mắc mới tại Hà Nội sẽ đạt đỉnh trong một thời gian ngắn tới đây.
Theo báo cáo của thành phố Hà Nội, biến thể Omicron đã ghi nhận ở 20 trên 30 quận huyện.
Trong đó biến thể BA.2 chiếm tới 87% tổng số mẫu phát hiện ca mắc COVID-19 chủng Omicron.
Do đó, Hà Nội yêu cầu xây dựng phương án khi ca nhiễm tiếp tục tăng.
Mới đây, Sở Y tế Hà Nội đã yêu cầu các đơn vị liên quan đề xuất các kịch bản, phương án, biện pháp.
Khi số ca Covid-19 và số ca chuyển nặng tăng cao trong.
Thời gian tới cho Sở Y tế để kịp thời tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố, Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Bên cạnh đó, Sở Y tế cũng yêu cầu các đơn vị tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 tới người dân.
Trong đó tập trung vào các nội dung thực hiện nghiêm thông điệp 5K, hạn chế tụ tập đông người không cần thiết.
Thường xuyên theo dõi sức khỏe, trang bị kiến thức khi nhiễm covid 19 và điều trị tại nhà.
nhận biết các dấu hiệu của các đơn vị
Khi chuyển nặng để liên hệ với các cơ sở y tế kịp thời hỗ trợ, tránh tâm lý chủ quan hoặc hoang mang lo sợ cực đoan không cần thiết.
Đặc biệt quan tâm đến nhóm đối tượng nguy cơ cao, phụ nữ mang thai chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, địa phương liên tục ghi nhận 2.000 đến 3.000 ca mắc mới trong những ngày gần đây.
Nhiều bác sĩ đã phản ánh về hiện tượng tái nhiễm COVID-19 dù đã tiêm đủ 3 mũi vaccine và từng là F0.
Họ cũng cho biết điều đáng lo là test nhanh không cho kết quả dương tính trong những ngày đầu mắc bệnh.
Khiến việc chủ động cách ly gặp khó khăn, tạo cơ hội cho virus lây lan mạnh hơn.
Bác sĩ LQM công tác tại một bệnh viện nhi của thành phố Hồ Chí Minh vừa trải nghiệm cảm giác tái nhiễm Covid-19.
Anh đã tiêm đủ 3 mũi vaccine COVID-19 và từng mắc bệnh khi tham gia chống dịch tại bệnh viện dã chiến vào tháng 8 năm 2020.
Tự tin đã phun giáp khi tiêm đủ 3 mũi vaccine và từng là F.
Anh đã không tránh được ngỡ ngàng khi mình đột ngột hai vạch khi test nhanh.
Anh M bị sốt, mệt mỏi 2 ngày, đau đến mức nằm bẹp, đặc biệt đau rát họng.
Mọi công việc kế hoạch bị dẹp bỏ hoàn toàn vì không thể gánh nổi.
Trong thời gian này, anh M cũng theo dõi nhiều bệnh nhân thông qua mạng lưới thầy thuốc đồng hành.
Anh cho hay, đợt này Covid-19 lây lan nhiều hơn, nhanh hơn.
Người lớn mắc bệnh có biểu hiện phổ biến là ho và mệt mỏi.
Trẻ nhỏ hầu hết sốt cao, thậm chí rất cao, đến 40-41 độ trong 2 ngày đầu, sau đó giảm dần và hết hẳn.
Bác sĩ M cho hay, đáng mừng là trong gần 500 F chúng tôi theo dõi, rất hiếm có ca nặng.
Ngay cả người ung thư, tiểu đường, huyết áp cao, 80 đến 90 tuổi vẫn khá ổn.
Trong khi đó, Hoàng Thọ, một phóng viên tại thành phố Hồ Chí Minh cũng bất ngờ khi mình trở thành F0 lần hai.
Tháng 12 năm 2021, Thọ nhiễm bệnh và vất vả vì các hội chứng.
Liên quan hậu Covid.
Đến nay sau 3 tháng, anh tiếp tục trải qua cảm giác mệt mỏi, nhức người, ho nhiều.
Dấu hiệu đã nhiễm SARS-CoV-2.
Tái nhiễm đang xuất hiện khá dày tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 Tp Hcm nhận định.
Tình trạng tái nhiễm hiện nay do biến thể Omicron đã tràn lan trong cộng đồng.
Theo bác sĩ Khanh, về nguyên tắc để xác định một ca tái nhiễm phải thực hiện giải trình tự gen.
Để xác định có hai biến thể khác nhau ở hai lần nhiễm.
Tuy nhiên, việc này phục vụ cho giám sát dịch của giới chuyên môn.
Người dân không cần phải thực hiện vì vừa tốn tiền lại vừa mất thời gian.
Các chuyên gia cho biết, sau khi khỏi bệnh, cơ thể bệnh nhân sẽ sản sinh ra kháng thể.
Chống lại virus SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, lượng kháng thể được tạo ra có thể không đủ mạnh hoặc tồn tại không đủ lâu.
Sau khoảng một thời gian sẽ suy yếu và mất đi.
Hoặc kháng thể tạo ra khi nhiễm chủng ban đầu không phù hợp để bảo vệ cơ thể.
Trước chủng mới nên người bệnh tái nhiễm với virus mới.
Ngoài ra, người đã tiêm đầy đủ liều vaccine vẫn có thể mắc covid mười chín.
Nghĩa là bị nhiễm đột phá.
Vaccine covid mười chín có hiệu quả phòng ngừa trong thời gian nhất định.
Ngăn chặn diễn tiến nặng hoặc giảm nguy cơ tử vong.
Sau thời gian đó, người dân có thể bị tái nhiễm hoặc nhiễm đột phá là điều dễ hiểu.
Tuy nhiên, dù với biến thể nào, virus SARS-CoV-2 vẫn không thay đổi đường lây.
Và cơ chế lây nhiễm, do đó người dân cần thực hiện nghiêm.
và tiêm nhiễm
k và tiêm ngừa vaccine theo khuyến cáo của ngành y tế.
Liên quan đến vấn đề COVID-19 như bệnh lưu hành, mới đây bác sĩ Trương Hữu Khanh.
nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm đã nêu ba lưu ý.
Khi sống chung an toàn với COVID-19.
Có hai từ người ta dùng trong dịch bệnh: đại dịch pandemic hoặc dịch bệnh lưu hành.
Endemic. Hiện nay, thế giới đang trong giai đoạn chuyển tiếp giữa hai trạng thái đó.
Có quốc gia đã coi Covid-19 là bệnh lưu hành, cũng có nơi vẫn coi đại dịch.
Tùy theo tình hình hiện tại của từng nước, với Việt Nam, đã đến lúc tính đến việc xem.
Covid-19 là dịch bệnh lưu hành và sống chung với nó an toàn nếu hội đủ các điều kiện.
Thứ nhất đó là vaccine. Nếu vùng đó, tỉnh thành đó tỷ lệ bao phủ vaccine cao.
Người dân đã tiêm đủ 3 mũi thì có thể xem là bệnh lưu hành được rồi.
Hiện giờ, số ca đang tăng nhanh có thể làm cho mọi người hoảng loạn.
Nhưng những điều quyết định nó có thể là bệnh lưu hành hay không, đó là bệnh có thể đông nhưng tự hết.
Không tạo gánh nặng cho khối điều trị hồi sức, tỷ lệ tử vong thấp.
Vài tuần, miễn dịch cộng đồng được tạo nên từ vaccine cộng với miễn dịch tự nhiên.
Từ một lượng người nhất định đã nhiễm và khỏi bệnh, số ca sẽ giảm.
Điều này đã từng thấy với đại dịch cúm H1N1 từ hơn một thập kỷ trước.
Thứ hai, đó là phòng bệnh đúng trong môi trường lao động.
Dịch bệnh lưu hành thì vẫn là dịch bệnh.
Siết quá thì ảnh hưởng tới kinh tế, nhưng nếu chưa gì đã thả hoàn toàn.
Mặc kệ hết thì cũng ảnh hưởng đến kinh tế.
Thử tưởng tượng, nếu cả dây chuyền sản xuất, cả công ty, cả cơ quan đều đồng loạt bệnh, mệt.
Vậy lấy ai làm việc?
Ngay cả bệnh cảm mức độ nhẹ thì có thể đi làm, nhưng cảm nặng thì cũng phải nghỉ mấy hôm.
Vì vậy, khi đi lang thang ngoài đường mai này có thể không cần thiết phải mang khẩu trang liên tục nữa.
Nhưng chắc chắn trong không gian hẹp kín.
Đặc biệt là trong môi trường công sở, nhà máy thì vẫn phải mang khẩu trang để tránh tình trạng bệnh cùng lúc.
Làm gián đoạn hoạt động sản xuất trong bối cảnh đang rất cần khôi phục kinh tế.
Thứ ba, lo xa, đúng cách, vừa phải.
Về khoa học, vẫn có các chuyên gia lo ngại rằng SARS-CoV-2 có thể tiếp tục đột biến.
Và các biến thể sau đó có thể không nhẹ như Omicron.
Theo tiến trình tiến hóa thông thường của virus là ngày càng thuần với con người, lây nhanh hơn nhưng nhẹ hơn.
Thì kịch bản đó khó xảy ra, tuy nhiên cũng không phải là hoàn toàn không có khả năng.
Nhưng nếu vì thế mà khư khư phòng thủ như với một đại dịch.
Thì chắc chắn kinh tế không phát triển được, điều cần là sự linh hoạt, chuẩn bị phù hợp để ứng phó.
Bây giờ là thời điểm phù hợp để xem COVID-19 như bệnh lưu hành.
Còn tương lai nếu lỡ có kịch bản xấu nào xảy ra thì tái kích hoạt các biện pháp cần thiết cũng không muộn.
Như vậy, theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, coi Covid-19 như bệnh lưu hành có nghĩa là.
Gỡ những hạn chế không cần thiết để không kiềm hãm kinh tế.
Ngược lại không chủ quan trong môi trường làm việc để tránh trường hợp cả cơ quan.
Cả phân xưởng bệnh mệt cùng một lúc gây gián đoạn hoạt động.
Do đó, bác sĩ cho biết việc đánh giá COVID-19 tại Việt Nam đã phải là bệnh thông thường hay chưa.
Cũng còn phụ thuộc vào tỷ lệ phủ vaccine mũi ba, các biện pháp phòng dịch tại cơ sở lao động.
Và các kế hoạch ứng phó cụ thể, linh hoạt, phù hợp trong trường hợp xấu xảy đến.
Chỉ khi đảm bảo được ba điều kiện này, Việt Nam mới có thể yên tâm sống chung an toàn với Covid-19.